Năm 2018 đánh dấu bước tiến vượt bậc của ngành chế biến và xuất khẩu gỗ của Việt Nam.
Với kim ngạch xuất khẩu lên tới trên 9,3 tỷ đô la Mỹ, ngành chế biến và xuất khẩu gỗ chính thức vượt qua ngành thủy sản.
Trở thành mặt hàng có giá trị lớn nhất trong toàn ngành nông nghiệp.
Cùng với đó, giá trị xuất siêu lên tới 7 tỷ đô la Mỹ, đứng đầu trong các ngành kinh tế xuất khẩu của Việt Nam.
Kết quả này đánh dấu sự nỗ lực vượt bậc của cả chính phủ và các doanh nghiệp xuất khẩu gỗ. Năm 2018 đánh dấu bước tiến vượt bậc của ngành chế biến và xuất khẩu gỗ của Việt Nam. Với kim ngạch xuất khẩu lên tới trên 9,3 tỷ đô la Mỹ, ngành này chính thức vượt qua ngành thủy sản, trở thành mặt hàng có giá trị lớn nhất trong toàn ngành nông nghiệp. Cùng với đó, giá trị xuất siêu lên tới 7 tỷ đô la Mỹ, đứng đầu trong các ngành kinh tế xuất khẩu của Việt Nam. Kết quả này đánh dấu sự nỗ lực.
Bậc của cả chính phủ và các doanh nghiệp xuất khẩu gỗ. Trước hết có thể nói rằng đây là một cái sự quan tâm và cái hướng đi đúng đắn của cái đường lối về đẩy mạnh xuất khẩu, đặc biệt là đối với ngành gỗ của Việt Nam.
Các bộ ngành có liên quan. Thứ hai là các cái doanh nghiệp Việt Nam ấy cũng đã có thể nói là rất nhạy bén, kịp thời và thực sự là đã đầu tư vào cái việc sản xuất.
Rồi cải tiến mẫu mã chất lượng và có những cái giá cả cạnh tranh.
Và với cái sự hỗ trợ của nhà nước thì cũng đã thâm nhập được vào những cái thị trường quan trọng như là thị trường Hoa Kỳ.
Nhật Bản, EU và một số thị trường khác.
Tuy sản lượng và kim ngạch xuất khẩu tăng mạnh, song theo các chuyên gia.
Các doanh nghiệp gỗ Việt Nam mới chỉ chủ yếu thực hiện các công đoạn khai thác.
Gia công và chế biến, những công đoạn có giá trị gia tăng không cao.
Trong khi đó, ở những công đoạn có giá trị gia tăng cao hơn như thiết kế, phân phối ra nước ngoài.
Và xây dựng thương hiệu quốc tế, các doanh nghiệp Việt vẫn chưa làm được.
Theo như thống kê thì chúng ta biết rằng là trong sản xuất thì chúng ta có thể tạo được cái giá trị gia tăng vào khoảng 5, 10 đến 15%.
Tuy nhiên, nếu chúng ta tập trung vào khâu thiết kế thì thiết kế đấy mới tạo ra được cái giá trị vào khoảng từ 15 cho đến 50.
Nếu có thương hiệu thì chúng ta có thể đạt được cái giá trị gia tăng thậm chí lên đến 100.
Tại Hội chợ quốc tế đồ gỗ và mỹ nghệ xuất khẩu Việt Nam 2019 vừa được khai mạc ngày 6 tháng 3 vừa qua.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải nhấn mạnh các doanh nghiệp gỗ Việt Nam cần đẩy mạnh hơn nữa công tác xây dựng và quảng bá thương hiệu ra thị trường thế giới.
Phía Bộ Công Thương cũng khẳng định sẽ hỗ trợ mạnh mẽ cho công tác xúc tiến thương mại, phát triển thương hiệu.
Nhằm giúp các doanh nghiệp gỗ Việt Nam cải thiện vị trí trong chuỗi giá trị gỗ toàn cầu và tối đa hóa lợi nhuận từ sản phẩm gỗ.